Dự án xây dựng khu du lịch tại xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam do công ty cổ phần du lịch Việt ngữ làm chủ đầu tư, triển khai xây dựng hơn 10 năm.
Nhưng đến nay vẫn đang bỏ dở dang, khiến cuộc sống của người dân trong vùng quy hoạch của dự án này gặp nhiều khó khăn.
Trước sự phản ảnh gay gắt của người dân, chính quyền địa phương đã nhiều lần đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai làm việc với chủ đầu tư.
Sớm thu hồi diện tích đất của dự án này để giao cho đơn vị khác triển khai.
Nhưng cho đến nay, Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai vẫn chưa có biện pháp xử lý dứt điểm và khiến người dân bức xúc.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Năm 2005, dự án xây dựng khu du lịch tại thôn Thuận An, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam của công ty cổ phần du lịch Việt ngữ.
Được triển khai xây dựng trên diện tích rộng 86 m hai.
Thế nhưng hơn 10 năm trôi qua, công ty này chỉ sử dụng khoảng 1/10 diện tích được giao để xây dựng một khu khách sạn gần 20 phòng dang dở.
Hiện trong phần đất quy hoạch dự án có những phần đất của dân chưa được đền bù, gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân nơi đây.
Tôi thấy tôi ở đây thì lâu rồi, nhưng mà Việt ngữ gì là làm thì nói chung là bỏ hoang. Dân ở đây là nói chung là đi ra đi vô rồi nó bất tiện. Với thứ hai nữa là bỏ hoang rồi tệ nạn xã hội, rồi đường dân xóa rồi ra đường ra rồi đó cũng bất tiện về lo Việt ngữ đây. Theo Ủy ban Nhân dân xã Tam Hải cho biết, việc cấp đất cho công ty cổ phần du lịch Việt ngữ thuê sử dụng thuộc thẩm quyền của Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai.
Do đó, xã không có quyền bắt buộc công ty thôi hoặc chuyển nhượng lại cho đơn vị khác đầu tư xây dựng.
Xã đã nhiều lần gửi đơn đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh thu hồi dự án treo nhưng bị rơi vào yên lặng.
Về cái dự án Việt ngữ thì.